Thanh tra Sở Thông tin và Truyền thông tỉnh Thừa Thiên Huế đã ra quyết định xử phạt công ty cổ phần Hoàng Bít.
Đơn vị tổ chức Hội sách Xuyên Việt 2020 14 triệu đồng do vi phạm trưng bày 150 đầu sách tại hội chợ.
Không có trong danh mục được cấp phép, không có hóa đơn chứng từ thể hiện nguồn gốc hợp pháp.
Công ty cổ phần Hoàng Bít đã được Sở Thông tin và Truyền thông tỉnh Thừa Thiên Huế cấp giấy phép tổ chức triển lãm hội chợ.
Tuy nhiên, nhiều độc giả đã phản ánh hội chợ xuất hiện sách in lậu gắn logo của nhà xuất bản Trẻ Thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng như là một số sách mới nhưng in cẩu thả, chất lượng giấy không tốt, không in giá.
Sở Thông tin và Truyền thông đã phối hợp với các đơn vị chức năng tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính.
Đối với công ty cổ phần Hoàng Bít xử phạt vi phạm hành chính trong hoạt động báo chí xuất bản.